Bão số 2 đã đi vào Vịnh Bắc Bộ, cách các tỉnh Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa khoảng hơn 200 km.
Hiện một số địa phương gồm Quảng Ninh, Hải Phòng, Nam Định, Hà Tĩnh đã thực hiện cấm biển.
Chủ động kêu gọi ngư dân, tàu thuyền vào nơi tránh trú.
Thành phố Hải Phòng đã quyết định đình chỉ các hoạt động giao thông vận tải đường thủy nội địa.
Các hoạt động vui chơi giải trí trên các khu vực biển, ven biển kể từ 17 giờ chiều nay.
Tính đến trưa nay, hơn 8.100 tàu đánh bắt thủy sản của tỉnh Quảng Ninh.
Trong đó hơn 230 tàu đánh bắt xa bờ đã nhận được thông tin về bão số 2 và di chuyển ra khỏi khu vực ảnh hưởng của bão.
Trước đó, tỉnh Nam Định cũng đã cấm tàu thuyền ra khơi kể từ 12 giờ trưa nay.
Tổ chức lực lượng kiểm đếm, kêu gọi các phương tiện đang hoạt động trên biển.
Chủ các cơ sở nuôi thủy sản, nhân dân ở vùng cửa sông, ven biển vào nơi tránh trú an toàn trước 16 giờ cùng ngày.